Chiều ngày 10 tháng 8, đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai.
Đã có cuộc tiếp xúc với cử tri huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại hội nghị, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai đã thông tin tóm tắt với các cử tri của huyện Bát Xát.
Về kết quả của kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 vừa diễn ra.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá cao những nỗ lực của địa phương.
Trong việc khắc phục hậu quả thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt là ở hai huyện Bát Xát và Sapa.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu chính quyền địa phương có những giải pháp trước mắt.
Để ổn định cuộc sống cho những hộ dân bị trôi mất nhà ở, bảo đảm đủ lương thực thực phẩm.
Đồng thời khôi phục sản xuất cho người dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Với những kiến nghị của các cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai sẽ chuyển đến.
Cơ quan chức năng và Quốc hội xem xét giải quyết.